Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Hiệp hội Điều Việt Nam vừa quyết định điều chỉnh hạ mục tiêu xuất nhập khẩu hạt điều năm 2020 xuống còn 3,2 tỷ đô la Mỹ thay vì con số 4 tỷ đô la Mỹ đã đặt ra kể từ cuối năm 2019. Nửa đầu năm 2020, xuất khẩu điều nhân các loại tăng trên 16% về lượng, nhưng kim ngạch chỉ tăng 1% so với cùng kỳ năm 2019 do giá xuất khẩu bình quân giảm gần 14%, chỉ đạt 6.606 đô la Mỹ một tấn. Ngoài ra, ở một số thời điểm,
Điều nhân mua bán nội địa cao hơn từ 15 đến 20% so với giá xuất khẩu khiến.
Tình hình kinh doanh của một số doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn. Trước bối cảnh dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, bên cạnh việc điều chỉnh mục tiêu xuất khẩu, Hiệp hội Điều Việt Nam cũng định hướng doanh nghiệp thực hiện chủ trương giảm lượng tăng chất trong cả nhập khẩu nguyên liệu và xuất khẩu điều nhân nhằm thích ứng và vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.